Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định ban hành danh mục bao gồm những đập và hồ chứa thủy điện thuộc loại quan trọng đặc biệt.
Cụ thể, danh mục này có 18 đập hồ chứa bao gồm Thủy điện Lai Châu, Huội Quảng, Bản Chát, tỉnh Lai Châu, Sơn La, Nậm Chiến thuộc tỉnh Sơn La, Thác Bà thuộc tỉnh Yên Bái, Bản Vẽ tỉnh Nghệ An, Hương Điền thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sông Tranh 2, sông Bung 4 tỉnh Quảng Nam, Pleikrong và Yali tỉnh Kon Tum và tỉnh Gia Lai, Đồng Nai 3, Đồng Nai 4 thuộc tỉnh Lâm Đồng và tỉnh Đắk Nông, Thác Mơ tỉnh Bình Phước, Trị An thuộc tỉnh Đồng Nai và Thủy điện Hòa Bình, Tuyên Quang.